Tại trụ sở Trung ương Đảng, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức cuộc họp.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo, để thảo luận cho ý kiến về tiến độ.
Kết quả khó khăn vướng mắc trong điều tra, truy tố, xét xử với một số vụ án.
Xác minh một số vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Kể từ sau phiên họp thứ 12 của Ban chỉ đạo đến nay, các cơ quan chức năng đã tích cực khẩn trương điều tra.
Truy tố xét xử nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Trong đó đáng chú ý nhất là tích cực khẩn trương đưa ra xét xử vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Phạm tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tham mô tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương với những mức án được tuyên, trong đó có một án tử hình.
Một án chung thân đã cho thấy sự nghiêm minh của pháp luật.
Qua xét xử vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm, các cơ quan chức năng còn làm rõ nhiều dấu hiệu sai phạm.
Có liên quan đến lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Khẩn trương đưa ra xét xử vụ án Châu Thị Thu Nga và đồng phạm phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn, Hà Nội với những mức án nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trong đó có một án trung thân.
Tích cực điều tra làm rõ vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm phạm tội tham mô tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Khởi tố thêm 9 bị can là cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Tổng công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam, Ban quản lý dự án điện lực dầu khí Thái Bình II.
Ban điều hành dự án Vũng Áng Quảng Trạch về các tội danh tham mô tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tích cực điều tra, làm rõ nhiều sai phạm trong giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm.
Thay mặt Thường trực Ban Chỉ đạo, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban cán sự Đảng Tòa án nhân dân tối cao đã phối hợp chặt chẽ với Ban Nội chính Trung ương.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương.
Nỗ lực, cố gắng tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án.
Xác minh các vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Trong thời gian tới, Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất kế hoạch để kết thúc điều tra.
Truy tố xét xử 15 vụ án, 8 vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm trong năm 2017 và quý I năm 2018.
Trong đó, yêu cầu các cơ quan chức năng phải tập trung khẩn trương để đưa các vụ án.
Đặc biệt là vụ án Trịnh Xuân Thanh và vụ án góp vốn 800 tỷ đồng ra xét xử lần lượt.
Trong năm 2017, tháng 1 và đầu tháng 2 năm 2018 theo đúng quy định của pháp luật gồm.
Vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm phạm tội tham mô tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land.
Liên quan đến Trịnh Xuân Thanh và một số đối tượng khác.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng.
Của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại bốn ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TP Bank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm, vụ án Huỳnh Thị Huyền Như và đồng phạm.
Phần hội đồng xét xử phúc thẩm hủy án để điều tra, truy tố, xét xử lại và các kiến nghị của hội đồng xét xử.
Nhấn mạnh tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nêu rõ.
Chúng ta đồng ý rất cao là phải tập trung vào xử, xét xử, đưa ra xét xử một cách công minh, công khai cái vụ án Trịnh Xuân Thanh.
Nói gọn thế thôi, còn nó liên quan đến những vụ nào, vụ nào là cái chuyện cụ thể.
Với cái tội danh là.
Tham ô và cố ý làm trái phải không?
Và thứ hai là cái vụ liên quan đến 800 tỷ ấy, nói gọn thế thôi.
Tập trung vào làm cho bằng được và sẽ cố gắng đưa ra xét xử chậm nhất là trước Tết âm lịch.
Nhé. Thì có nghĩa là trong tháng 2 thì năm 2018, còn 3 tháng nữa cơ mà, thì có thể làm được chứ.
Theo quy trình vừa.
Tôn trọng đúng luật pháp, nhưng vừa có những cái chúng ta phải tích cực quyết liệt hơn nữa theo yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Cũng tại kỳ họp này, Thường trực Ban Chỉ đạo thống nhất giao cơ quan có thẩm quyền xem xét khen thưởng đối với các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc, góp phần đưa một số vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm ra xét xử đúng tiến độ theo kế hoạch của Ban Chỉ đạo.